Bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 10.602, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 259.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.443 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
145, thở oxy dòng cao HFNC 1.238, thở máy không xâm lấn 176, thở máy xâm lấn 858.
Số bệnh nhân tử vong.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.138 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4 so với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới.
2,1. Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 962.340 xét nghiệm cho 1 ba trăm.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 15 347 523 mẫu.
Cho 35 810 438 lượt người.
Tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trong ngày 1 tháng 9, có 302.074 liều vaccine covid mười chín được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine.
Đã được tiêm là 20 542 325 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 17 660 772 liều, tiêm mũi 2 là 2 881 553 liều.
Trong buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 của tp hcm vào sáng mùng 2 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và Thượng tướng Võ Minh Lương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã gặp gỡ, thăm hỏi một số người dân sống trong các khu nhà trọ.
Tại khu nhà trọ ở quận Gò Vấp.
Khi thấy Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đến, người dân đều vui mừng, trò chuyện với Phó Thủ tướng.
Họ cho biết hiện đời sống rất khó khăn, nhiều hộ không còn tiền sinh hoạt và mong muốn được miễn, giảm tiền điện, nước để giảm bớt gánh nặng.
Nhiều người cũng phản ánh, 4 tháng nay họ chỉ nhận được lương thực cứu trợ từ phường, chưa hề nhận được tiền hỗ trợ thất nghiệp.
Số này hầu hết là những người làm nghề may mặc. Dịch bệnh ập đến, họ buộc phải ngưng việc và không có bất kỳ khoản thu nào.
Trong khi tiền nhà trọ, tiền điện nước vẫn phải đóng.
Lắng nghe chia sẻ của người dân, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu chính quyền địa phương đặc biệt quan tâm đến việc đảm bảo dinh dưỡng cho người dân.
Trong đó, tập trung bổ sung thêm thịt, trứng cho các gia đình ở trọ có trẻ em, nhất là những hộ khó khăn.
Về vấn đề miễn, giảm tiền điện, nước, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết sẽ làm việc với lãnh đạo thành phố.
Còn đối với vấn đề tiền hỗ trợ thất nghiệp, ông Đam yêu cầu quận và phường ra soát lại các đối tượng khó khăn.
Nếu không nằm trong diện được hỗ trợ theo chủ trương của thành phố hiện nay thì phải kịp thời báo cáo, đề nghị cấp trên bổ sung, tránh bỏ sót người khó khăn.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, trưa ngày 2 tháng 9, thành phố ghi nhận thêm 26 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, một người tại cộng đồng, 22 người đã cách ly, 3 ca nhiễm sống ở vùng phong tỏa.
Trong 25 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong khu cách ly.
Khu phong tỏa, ổ dịch Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân ghi nhận 6 người nhiễm.
Từ 23 tháng 8 đến nay, ổ dịch này đã có tổng cộng 388 ca nhiễm trên địa bàn.
Ngoài ra, Hà Nội cũng công bố thêm 4 trường hợp có địa chỉ ở ngõ 477 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, dương tính với SARS-CoV-2.
Họ là các thành viên trong gia đình.
Các bị cáo gồm Nguyễn Đức Anh, Phạm Việt Đức, Nguyễn Đức Quân, Trần Minh Sang, Nguyễn Đắc Thắng cùng trú tại Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Trường Huy, chú tại Thừa Thiên Huế.
Các bị cáo đều còn rất trẻ, ở trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Theo hồ sơ của các cơ quan tố tụng, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Các bị cáo đã bàn bạc và thống nhất mặc quần áo dân quân tự vệ ra đường.
Tìm người đi đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, vi phạm quy tắc phòng chống dịch.
Để đe dọa đưa người vi phạm về trụ sở Ủy ban nhân dân phường xử lý.
Mục đích của các bị cáo là làm cho người vi phạm sợ rồi đưa tiền để được bỏ qua lỗi vi phạm.
Với tính chất mức độ phạm tội, căn cứ vào các tình tiết, hội đồng xét xử nhận thấy.
Cần áp dụng hình phạt tù, cách ly các bị cáo với xã hội một thời gian nhằm răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đức Anh 48 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các bị can khác xử phạt ở mức 36 tháng, 30 tháng và 20 tháng tù theo tình tiết vi phạm.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn đức anh bốn mươi tám tháng tù về tình tiết vi phạm
hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn đức anh bốn mươi tám tháng tù về tình tiết vi phạm
Công an quận Bình Tân, tp hcm tạm giữ Nguyễn Văn Rớt, 27 tuổi, quê An Giang.
Cùng 6 người khác để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, vào sáng ngày 1 tháng 9, nữ nhân viên cửa hàng Bách Hóa Xanh ở phường An Lạc A.
Đến công an trình báo về việc cửa hàng bị trộm đột nhập.
Lấy đi 130 triệu đồng trong kết sắt và 4 điện thoại di động của nhân viên.
Công an quận Bình Tân sau đó vào cuộc điều tra, truy xét, phát hiện nhóm nghi phạm.
Lưu trú tại một khách sạn trên đường Kinh Dương Vương.
công an quận bình tân tp hcm tạm giữ nguyễn văn rớt hai mươi bảy tuổi quê an giang

Khai nhận không thể về quê vì dịch COVID-19 nên cùng với CVVL, 16 tuổi.
PQT mười 14 tuổi, Nguyễn Văn Tuấn, 25 tuổi, cả ba cùng quê An Giang.
Nguyễn Ngọc Dinh, 21 tuổi, ngụ quận 6, Nguyễn Thị Ngọc Giao, 25 tuổi.
Quê Đồng Nai và Trần Thị Thu Hương, 33 tuổi, thuê phòng tại khách sạn để cư ngụ.
Hết tiền, Rớt rủ đi trộm và rạng sáng ngày 1 tháng 9, Rớt, L, T, Tuấn và Dinh.
Thấy cửa hàng Bách Hóa Xanh chỉ rào cổng ngoài, cửa trong không khóa.
Nên L leo rào vào trong, trộm điện thoại và tiền, nhóm còn lại đứng bên ngoài cảnh giới.
Tài sản lấy được, nhóm này chia nhau mỗi người 16 triệu đồng.
Số còn lại dùng vào việc tiêu xài cá nhân, ăn uống.
vào khoảng hai mươi ba h mười năm ngày một một chín năm hai nghìn hai mươi một
cơ quan chức năng đã phát triển các tài sản
Đã phát hiện lái xe là Nguyễn Xuân Hưởng, sinh năm 1990.
Trú tại xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, xuống xe làm thủ tục khai báo y tế.
Và đủ điều kiện để vào thành phố Hải Phòng.
Hưởng lái xe biển kiểm soát 89C 24091 chở hải sản hướng Hải Dương vào Hải Phòng.
Sau khi được thông xe, Hưởng tiếp tục điều khiển xe đi vào thành phố Hải Phòng.
Nhưng sau đó 5 phút, chiếc xe bị tổ kiểm soát an toàn giao thông.
Của trạm cảnh sát giao thông An Hưng chặn lại do nghi ngờ hoạt động vận chuyển.
Đồng thời, phối hợp với chốt kiểm soát COVID-19 số 1 để xác minh.
Kiểm tra toàn diện chiếc xe, tổ công tác phát hiện chiếc thùng phi có một người đang trốn.
Là ông Nguyễn Văn Huỳnh, sinh năm 1970, là bố đẻ của Nguyễn Văn Hưởng.
Tổ công tác áp giải chiếc xe 89C 24091 quay trở lại chốt kiểm soát.
Dịch bệnh COVID-19 số 1 để kiểm tra, làm rõ.
Tại đây, lái xe Nguyễn Xuân Hường khai nhận chiếc xe chở hàng có lộ trình đi.
Từ Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đến chợ Nam Hải.
Hương biết bố mình không đủ điều kiện về y tế để vào địa bàn Hải Phòng.
Khi phải qua chốt kiểm soát covid mười chín trên quốc lộ 5.
Nên bảo ông Huynh chui vào thùng phi đặt trong xe để vượt qua chốt kiểm soát.
Tuy nhiên, vụ việc đã bị cơ quan chức năng phát hiện.
Ngày 2 tháng 9, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ.
Tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố xử phạt 20 người về hành vi tụ tập đông người.
Vào tối mùng 1 tháng 9, công an địa phương phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Phường Tích Sơn, thành phố Vinh Yên, kiểm tra đột xuất khách sạn Westlake ở đường Kim Ngọc.
Lực lượng chức năng bắt quả tang 20 người đang tụ tập ăn uống ở khu vực sân và phòng ăn.
Qua xác minh, cảnh sát cho biết có 10 người quốc tịch Nhật Bản và Hàn Quốc.
Còn lại là người Việt Nam. Họ là nhân viên của hai công ty trách nhiệm hạn.
Worritech Vina và công ty trách nhiệm hạn Hitachi Astemo Vĩnh Phúc.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo cùng báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.